Nằm trong chuỗi các sự kiện nhằm kỷ niệm Ngày Quốc tế Yoga tại Việt Nam.
Và kỷ niệm 45 năm thiết lập ngoại giao Việt Nam Ấn Độ.
Ngày 24 tháng 6 tại quảng trường tỉnh Vĩnh Phúc đã diễn ra màn đồng diễn yoga.
Chương trình đồng diễn với hơn 800 người yêu mến yoga.
Đến từ các câu lạc bộ yoga trong tỉnh và các địa phương lân cận.
Bên cạnh chương trình đồng diễn yoga.
Người dân còn được thưởng thức những tiết mục trình diễn yoga nghệ thuật.
Do các câu lạc bộ yoga tại tỉnh Vĩnh Phúc và các tỉnh lân cận trình diễn.
Tiếp theo chương trình tại Vĩnh Phúc.
Lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Yoga sẽ tiếp tục diễn ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, thành phố Nha Trang, Vinh và Đồng Nai.